Với hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép, hai đối tượng là Lê Xuân Diễn và Đào Tấn Lộc.
Đã bị công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Kiểm tra xe ô tô lưu thông ở khu phố An Hòa, phường Hóa An do Diễn điều khiển, Lộc ngồi cùng xe.
Công an thành phố Biên Hòa phát hiện trên xe có 50 hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng là hơn 90 kg.
Hai đối tượng khai nhận số pháo nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Từ huyện Đức Huệ, Long An để giao cho khách tại thành phố Biên Hòa để đánh lạc hướng sự truy bắt của cơ quan công an.
Trên đường đi, hai đối tượng nhiều lần thay đổi biển số giả cho xe ô tô.